Trái ngược với Hàn Quốc, Trung Quốc hiện tại vẫn kiên trì áp dụng chiến lược Zero Covid.
Với những lệnh phong tỏa tại nhiều thành phố.
Dù phải tốn kém nhiều cho những đợt phong tỏa quy mô lớn để chặn dịch.
Bắc Kinh chưa có ý từ bỏ chính sách này.
Hiện biến thể phụ BA.2 của Omicron có khả năng lây lan cao.
đang là tác nhân thúc đẩy làn sóng nhiễm COVID-19 mới nhất ở Trung Quốc.
Trong đó, thành phố Thượng Hải và tỉnh Cát Lâm ở khu vực đông bắc nước này.
Là những địa phương chịu ảnh hưởng nặng nề nhất.
Thượng Hải, thành phố đông dân nhất, đồng thời là trung tâm tài chính của thành phố.
Đã trở thành bãi thử nghiệm mới cho chiến lược Zero Covid của nước này.
Trước khi xảy ra làn sóng dịch mới.
Thượng Hải chưa từng ra lệnh phong tỏa. Trước khi xảy ra làn sóng dịch mới, Thượng Hải chưa từng ra lệnh phong tỏa hoặc hạn chế giao thông công cộng.
Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc NHC đã đánh giá cao công tác chống dịch ở Thượng Hải.
Tuy nhiên, chính quyền thành phố này mới đây quyết định tiến hành phong tỏa theo hai giai đoạn.
Trong đó, chia thành hai khu vực, lấy sông Hoàng Phố làm mốc để tiến hành xét nghiệm toàn dân.
Cụ thể, một nửa Thượng Hải, bao gồm các quận phía đông và một số quận phía tây sông Hoàng Phố.
Với khoảng 11 triệu dân bị phong tỏa từ ngày 28 tháng 3 đến ngày 1 tháng 4.
Nửa còn lại với khoảng 14 triệu dân sẽ bị đặt trong tình trạng tương tự.
Từ ngày 1 tháng 4 đến ngày 5 tháng 4, theo SCMP.
Tờ The Times of India dẫn ước.
Tính của một chuyên gia kinh tế tại Đại học Trung văn Hồng Kông ước tính.
Các cuộc phong tỏa Trung Quốc có thể khiến nước này chịu thiệt hại ít nhất 46 tỷ đô.
Sản lượng kinh tế mỗi tháng, tức khoảng 31% tổng sản phẩm quốc nội GDP của Trung Quốc.
Tác động có thể tăng gấp đôi nếu có thêm thành phố ở nước này siết chặt các hạn chế.
Ước tính này dựa trên giả định rằng các thành phố tạo ra khoảng 20% GDP của Trung Quốc.
Hiện đang áp đặt các đợt phong tỏa có mục tiêu để phòng chống COVID-19.
Ngày 30 tháng 3, SCMP đăng tải một bài xã luận của hãng thông tấn nhà nước Trung Quốc Tân Hoa Xã.
Trong đó tái khẳng định cam kết của Bắc Kinh với một chiến lược Zero COVID-19 năng động.
Theo SCMP, bài xã luận có vẻ như đặt dấu chấm hết cho các vấn đề đề xuất rằng.
Nước này nên cố gắng sống chung với COVID-19 sau khi một đợt lan rộng biến thể Omicron trên toàn Trung Quốc.
Gây nghi ngờ về chiến lược chống dịch lâu dài của Bắc Kinh.
Bao gồm phong tỏa hàng loạt, xét nghiệm và truy vết tiếp xúc.
Bài xã luận nói rằng.
Chính ông Tập là người đã vạch ra chính sách và lãnh đạo việc thực hiện chiến lược Zero Covid.
Kiểm soát và ngăn chặn tối đa dịch bệnh covid mười chín.
Kể từ khi công tác phòng chống dịch trở thành thông lệ.
Tổng Bí thư Tập Cận Bình đã đích thân chỉ đạo triển khai công tác phòng chống dịch.
Và thiết lập chiến lược chung để ngăn chặn các ca bệnh nhập khẩu và bùng phát nội bộ.
cũng như chính sách tổng thể Zero Covid năng động, xã luận viết.
Nỗ lực đó đã dẫn đến việc các dịch vụ vận tải bị ngừng trệ cùng hàng chục triệu người phải ở nhà.
Khiến các hoạt động kinh tế bị gián đoạn. Hầu hết người nước ngoài vẫn bị cấm nhập cảnh Trung Quốc.
Và những người Trung Quốc trở về có thể phải đối mặt với 28 ngày cách ly trong khách sạn.
Mặc dù vậy, theo bài xã luận của Tân Hoa Xã, chiến lược tổng thể Zero Covid vẫn tiếp tục được duy trì.
Tân Hoa Xã dẫn lời ông Tập nói.
Từ đầu đến cuối, chúng ta phải tuân thủ nguyên tắc đặt con người lên trên hết và đặt tính mạng lên trên hết.
Chúng ta phải tuân thủ chiến lược Zero Covid chính xác về mặt khoa học và năng động.
Nhằm ngăn chặn sự lây lan dịch bệnh càng sớm càng tốt.
Tuy nhiên, giới chuyên môn cho rằng Trung Quốc cuối cùng sẽ cần một chiến lược từ bỏ Zero Covid và sống chung với virus.
Nói như ông Vương Hạ Thắng, Phó chủ nhiệm NHC, dịch COVID-19 ở Trung Quốc đã dạy cho Trung Quốc một bài học đặc biệt sâu sắc.
Sau 2 năm kiểm dịch ở mức gần như bằng không thông qua các biện pháp kiểm soát biên giới hà khắc.
Làn sóng dịch mới nhất đã đẩy tỷ lệ tử vong ở Hồng Kông lên mức cao nhất trên thế giới.
Nguyên nhân chính là do tỷ lệ tiêm chủng ở người cao tuổi thấp.
Có thể thấy việc duy trì Zero Covid đã khiến cường quốc này.
Chịu tổn thất không nhỏ và có thể trong tương lai gần.
Trung Quốc cũng sẽ dần nới lỏng các quy định và sống chung với COVID-19 theo xu hướng chung toàn cầu.
Mặc dù được cho là chưa sẵn sàng từ bỏ Zero Covid.
Việc kéo dài chiến lược này cũng đang gặp nhiều khó khăn trước thực trạng người dân Thượng Hải.
Thể hiện sự giận dữ trên mạng xã hội.
Người dân tại đây đang hoài nghi về hiệu quả của chiến lược Zero Covid.
Nhiều hình ảnh và video tình hình bên trong các trung tâm cách ly đông đúc ở Thượng Hải.
Đang được lan truyền trên mạng xã hội, theo Straits Times.
Một trong những video được chia sẻ rộng rãi nhất về cuộc trao đổi giữa một nhóm bệnh nhân.
Và nhân viên y tế tại Trung tâm Triển lãm Thế giới Thượng Hải.
Nơi hiện được cải tạo thành cơ sở cách ly.
Người quay phim hét lên trong video.
Chúng tôi yêu cầu lời giải thích thỏa đáng.
Liên tục có ca lây chéo ở đây, nhà vệ sinh không có nước sạch, chất thải ở khắp nơi.
Nhiều người dân phẫn nộ vì không thể tiếp cận dịch vụ chăm sóc y tế.
Cũng như gặp khó khăn khi mua thực phẩm bởi các dịch vụ vận chuyển giao hàng đã quá tải.
Một người sử dụng Internet nói.
Virus giờ đã lây lan quá rộng và quá nhanh.
Có lẽ đã đến lúc giảm dần nguồn lực cho truy vết.
Giải phóng các nguồn lực đang dùng cho những ca mắc không triệu chứng và không cần chăm sóc y tế.
Bất chấp những thông tin tiêu cực.
Giới chức Thượng Hải tuyên bố công tác kiểm soát dịch bệnh vẫn diễn ra hiệu quả.
Chính quyền thành phố cũng khẳng định duy trì các kênh cung cấp thực phẩm.
Và đảm bảo người dân được chăm sóc y tế.
Từ 27 tháng 3, Thượng Hải đã khởi động giai đoạn phong tỏa mới.
Sau khi số ca mắc COVID-19 tăng thêm 13.000 trong vòng 9 ngày.